Chiều ngày 23 tháng 4, tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Hoàng Xuân Chiến,
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, đối thoại chính sách với ngài Kim Sung Ho.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Hàn Quốc.
Đối thoại chính sách quốc phòng lần thứ 11 nhằm đánh giá lại kết quả hợp tác quốc phòng song phương.
Giữa Việt Nam và Hàn Quốc kể từ sau phiên đối thoại lần thứ 10 diễn ra vào tháng 9 năm hai nghìn.
Đồng thời trao đổi về các vấn đề cùng quan tâm, thống nhất định hướng chung về hợp tác quốc phòng.
Giữa hai bên trong thời gian tới, qua đó thúc đẩy quan hệ hợp tác quốc phòng giữa hai nước.
Ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả và thực chất.
Quan hệ hợp tác quốc phòng Việt Nam Hàn Quốc tiếp tục được lãnh đạo cấp cao Bộ Quốc phòng hai nước.
Quan tâm thúc đẩy, đạt nhiều kết quả thiết thực, nổi bật trên các lĩnh vực như trao đổi đoàn các cấp.
Giáo dục đào tạo, các cơ chế đối thoại, tham vấn, giao lưu, công nghiệp quốc phòng, thương mại quân sự.
Khắc phục hậu quả chiến tranh, an ninh mạng, quân y, gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tham vấn và ủng hộ nhau trên các diễn đàn cơ chế đa phương, nhất là các cơ chế do ASEAN dẫn dắt.
Thời gian tới, hai bên tiếp tục nỗ lực thúc đẩy hợp tác, trọng tâm vào các lĩnh vực như trao đổi đoàn các cấp.
Giáo dục đào tạo, các cơ chế đối thoại, tham vấn, giao lưu, công nghiệp quốc phòng, thương mại quân sự.
Khắc phục hậu quả chiến tranh, gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Bộ Quốc phòng Việt Nam sẵn sàng tiếp nhận sĩ quan cấp cao của Hàn Quốc sang Việt Nam tham dự khóa học quan chức quốc phòng cấp cao tại Học viện Quốc phòng và các khóa tiếng Việt tại Học viện Khoa học Quân sự. Ngày hôm nay, trong khuôn khổ Diễn đàn Tương lai ASEAN, phiên họp ASEAN phát triển nhanh vì tương lai bền vững.
Đã được tổ chức nhằm thảo luận về tương lai ASEAN trong chuyển đổi số để đưa tới một ASEAN số hóa.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Việt Nam và Bộ trưởng Ngoại giao thứ hai Brunei chủ trì.
Các đại biểu nhận định chuyển đổi kỹ thuật số giống như một cuộc cách mạng về thể chế hơn là về công nghệ.
Chính vì vậy, ASEAN cần một khuôn khổ pháp lý mới để bảo đảm tính hợp pháp của các doanh nghiệp kỹ thuật số và được pháp luật bảo vệ. Sự phát triển của công nghệ số đặc biệt.